Mới đây tại thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú và xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Tiếp tục xuất hiện thêm hai ổ dịch dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Theo đó, hai trang trại chăn nuôi được phát hiện có lợn dương tính với bệnh dịch tả châu Phi.
Gồm gia đình ông Lê Văn Duẩn 9 con và hộ ông Nguyễn Tuấn Biết 5 con.
Cùng ngụ tại ấp 8, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Điều đáng nói là điểm xuất hiện dịch của hai ổ dịch trên là nằm giáp ranh với các xã An Thái.
Phước Sang, An Bình và Tam Lập của tỉnh Bình Dương.
Huyện Đồng Phú, Bình Phước nằm giáp ranh với 4 xã của Bình Dương gồm An Thái, An Bình, Phước Sang, Tam Lộc.
Sau khi phát hiện hai hộ có lợn dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Thì Ủy ban nhân dân xã Tân Lập đã gửi công văn cho các xã giáp danh với địa bàn.
Để nắm tình hình và có biện pháp phòng chống kịp thời.